Thưa quý vị và các bạn, sau những ngày hanh khô, rét buốt, thời tiết ở các tỉnh miền Bắc đang có những dấu hiệu chuyển biến tích cực.
Khi mà khối không khí lạnh đã bắt đầu suy yếu, đới gió Tây Bắc khô ở miền Bắc cũng không còn hoạt động mạnh.
Vì thế mà trong đêm nay nền nhiệt ở các tỉnh miền Bắc có xu hướng tăng dần.
Mức nhiệt ở khu vực vùng núi sẽ tăng lên mức 7 cho đến 9 độ, khu vực đồng bằng Bắc Bộ nhiệt độ cũng tăng dần lên mức 10 đến 12 độ.
Sao đến ngày mai, miền Bắc chủ đạo vẫn là ít mây, nên nhiệt cao nhất trong ngày mai ở miền Bắc giao động trong khoảng từ 23 đến 24 độ.
Nhưng độ ẩm trong không khí sẽ tăng lên trên 45% và cảm giác hanh khô sẽ giảm đi phần nào.
Ở hầu khắp các tỉnh thành miền Trung từ Thanh Hóa trở vào cho đến Bình Thuận đều có chung trạng thái thời tiết là mây thay đổi.
Nền nhiệt thấp nhất trong đêm nay ở các tỉnh thành miền Trung cũng có xu hướng tăng dần.
Ngày mai miền Trung trời lại có nắng từ sớm, vì thế mà mức nhiệt cao nhất trong ngày ở các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế sẽ tăng lên mức 23 cho đến 25 độ.
Các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Quảng Ngãi nhiệt độ sẽ tăng lên mức 25 27 độ, trời mát.
Còn ở khu vực từ Bình Định trở vào đến Bình Thuận, nhiệt độ cao nhất trong ngày mai sẽ là ở mức từ 27 đến 29 độ.
Khối không khí lạnh yếu đi, tạo đà cho nền nhiệt ở khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ trong đêm nay và sáng sớm ngày mai đều tăng.
Ngày mai Nam Bộ và Tây Nguyên cùng có nắng từ sớm nên nhiệt cao nhất trong ngày mai ở khu vực Tây Nguyên sẽ tăng lên mức 26 hai 28 độ.
Còn ở khu vực Nam Bộ, nhiệt độ sẽ trong khoảng từ 31 đến 32 độ.
Trên biển khu vực huyện đảo Hoàng Sa không mưa, gió đông bắc cấp 5.
Nhiệt độ phổ biến trong khoảng từ 22 đến 28 độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa có mưa rào và rông rải rác ở phía nam, gió đông bắc cấp 5.
Phía Tây gió mạnh cấp 6, giật cấp 7 khiến cho biển động.
Nhiệt độ trong khoảng từ 24 đến 30 độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.